Qua 10 năm, thành phố Vĩnh Long đã có sự chuyển biến mạnh mẽ, kinh tế tiếp tục tăng trưởng.
Cơ cấu kinh tế chuyển biến tích cực theo hướng tăng nhanh tỷ trọng dịch vụ, thương mại, công nghiệp.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt 45,9 triệu đồng, tăng 8,9 triệu đồng so với năm 2015.
Dịp này, thành phố Vĩnh Long vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng 3. Đây là sự ghi nhận và đánh giá cao của Đảng, Nhà nước đối với những cống hiến và thành tựu quan trọng của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố Vĩnh Long trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tiếp ngài Him Chem, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo hai nước khẳng định Campuchia và Việt Nam là hai nước láng giềng gần.
Gũi, có nhiều nét văn hóa tương đồng, là nơi tập trung của cộng đồng các dân tộc khác nhau và Phật giáo cũng giữ vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh của mỗi quốc gia.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình mong rằng ngài Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia với vai trò quan trọng của mình sẽ có những đóng góp tích cực để tăng cường hơn nữa tình đoàn kết, gắn bó và hiểu biết lẫn nhau giữa hai dân tộc.
Đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Ủy ban Dân tộc và Bộ Lễ nghi và Tôn giáo trong thời gian qua, Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia Him Chem tin rằng hai nước sẽ tiếp tục nâng cao hiệu quả hợp tác, góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện.

anh cam kết vẫn tham gia bầu cử nghị viện châu âu
Nhân và của cả cộng đồng. Trong phần tin quốc tế, Nga tổng duyệt lễ duyệt binh mừng ngày chiến thắng. Anh cam kết vẫn tham gia bầu cử Nghị viện châu Âu. Hôm qua, hàng nghìn binh sĩ Nga cùng với hàng trăm khí tài quân sự đã diễu hành ở quảng trường Đỏ.
Ở thủ đô Moscow trong lễ tổng duyệt duyệt binh kỷ niệm ngày chiến thắng phát xít của dân nhân dân Liên Xô.
Dự kiến sự kiện sẽ chính thức diễn ra vào ngày chín tháng 5.
Bắt đầu lễ tổng duyệt, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu trên chiếc Aurus Senat Cabriolet hạng sang.
Chuyên sử dụng cho các lễ diễu hành quân sự để chào đón các binh sĩ.
Tiếp sau lễ duyệt binh của các quân binh chủng là phần phô diễn sức mạnh của nhiều loại khí tài và thiết bị quân sự.
Lễ tổng duyệt kết thúc với màn trình diễn của các máy bay quân sự.
Dự kiến sẽ có hơn 13.600 quân nhân thuộc các binh chủng cùng khoảng 130 thiết bị quân sự.
và 74 máy bay chiến đấu.
Sẽ tham gia lễ tổng duyệt.
Đã thành thông lệ, những ngày đầu tháng 5 tại Nga.
Luôn diễn ra hàng trăm sự kiện kỷ niệm chiến thắng lịch sử của nhân dân Liên Xô.
vào ngày chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Năm 1945. Anh vẫn sẽ tham gia cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu vào cuối tháng 5 này.
Bất chấp kết quả của cuộc đàm phán với công đảng đối lập liên quan đến thỏa thuận Brexit.
Đây là khẳng định của Phó Thủ tướng Anh đưa ra vào ngày hôm qua.
Theo Phó Thủ tướng Anh.
David Lidington, đảng bảo thủ cầm quyền sẽ không thể kết thúc tiến trình đàm phán với Công đảng.
Về thỏa thuận Brexit trước ngày 23 tháng 5 tới.
Thời điểm diễn ra cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu tại Anh.
Tuy nhiên, ông cam kết chính phủ Anh sẽ nỗ lực hết sức để thảo luận với các nghị sĩ các đảng.
Nhằm đảm bảo Anh sẽ rời EU trong thời gian ngắn nhất có thể sau cuộc bầu cử của châu Âu.
Cùng ngày, người phát ngôn chính phủ Anh cho biết.
Cuộc đàm phán về Brexit với công đảng đối lập đã diễn ra mang tính xây dựng và cụ thể.
Và tiến trình này sẽ được tiếp tục trong ngày hôm nay, mùng 8 tháng 5.
Trước đó, tờ Sunday Times cho rằng đảng bảo thủ sẽ đưa ra nhượng bộ mới đối với công đảng.
Như đề xuất vẫn sẽ tạm ở trong liên minh thuế quan với EU.
Đến khi cuộc tổng tuyển cử Anh diễn ra vào tháng 6 năm hai nghìn.
Ủy ban châu Âu vừa hạ dự báo tăng trưởng kinh tế của khối trong năm 2019.
Đồng thời cảnh báo nguy cơ nợ công của Italia tăng mạnh.
Tuy nhiên, nền kinh tế của khối đồng tiền chung châu Âu Euro sẽ tăng vào năm sau.
cùng với tỉ lệ thất bại của nền kinh tế châu âu euro
Now.
Trong dự báo quý, Ủy ban châu Âu cho rằng sự chững chạc của kinh tế Trung Quốc.
Và chủ nghĩa bảo hộ của Mỹ đã tác động tiêu cực đến lòng tin toàn cầu.
Do đó, tăng trưởng GDP của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong năm nay.
Sẽ chỉ ở mức 1,2%, thấp hơn so với con số 1,3% được dự báo trước đó.
Bên cạnh đó, Ủy ban châu Âu cũng cảnh báo nợ công của Italia sẽ lên mức kỷ lục.
một trăm ba mươi ba bảy gdp trong năm hai nghìn mười chín
Và nếu không thay đổi chính sách, mức thâm hụt của Italia sẽ chiếm 2,5% GDP trong năm nay.
Và tăng lên 3,5% trong năm 2020, vượt mức trần 3% mà EU đặt ra.
Viễn cảnh này dự kiến dẫn đến bất đồng lớn hơn giữa EU và Italia về chính sách chi tiêu của Rome.
Tuy nhiên, Ủy ban châu Âu cũng cho rằng kinh tế Eurozone sẽ tăng trưởng trở lại.
Đạt mức 1,5% trong năm 2015.
Bên cạnh đó, tỷ lệ thất nghiệp của 19 nền kinh tế Eurozone sẽ giảm xuống mức 7,3% trong năm sau.
Truyền thông Nga vừa đưa tin, giới điều tra nước này đang tập trung điều tra nguyên nhân.
Của vụ máy bay Sukhoi Superjet 100 của hãng hàng không Aeroflot gặp sự cố và bốc cháy.
Hôm ngày 5 tháng 5 tại một sân bay quốc tế ở Moscow theo hướng lỗi do phi công.
Tờ Kommersant dẫn các nguồn thạo tin cho hay phi công điều khiển máy bay đã mắc một số lỗi.
Như bay vào vùng có sấm sét và hạ cánh với bình nhiên liệu đầy thay vì bay vòng để tiêu hao.
Bớt nhiên liệu.
Trong khi đó, tờ RBK dẫn một số nguồn tin khác cho biết phi công đã mở cửa sổ buồng lái.
Khiến gió lùa vào làm ngọn lửa bùng phát dữ dội và phi công cũng không kịp tắt động cơ ngay sau khi máy bay hạ cánh.
Hiện các nhà điều tra đang xem xét dữ liệu từ hộp đen của máy bay và chưa đưa ra nguyên nhân chính thức của sự cố.
Khiến 41 người thiệt mạng này.